Nhân dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, nhằm hiện thực hóa lòng tri ân của thế hệ hôm nay.
Với công lao của các bậc tiền nhân đã ngã xuống vì nền độc lập của dân tộc cũng là thực hiện.
Truyền thống uống nước nhớ nguồn của người Việt, các hoạt động thiết thực đã được tổ chức tại nhiều nơi trên cả nước.
Đã từ nhiều ngày qua, cứ đến ngày 16 âm lịch hàng tháng, tại nghĩa trang liệt sĩ, quân tình nguyện đã hy sinh.
Tại nước bạn Campuchia, huyện Vĩnh Hưng, Tân Thanh, tỉnh Long An đều có một lễ giỗ cho các anh hùng liệt sĩ.
Không ai khác, đó chính là những người dân thừa hưởng nền hòa bình độc lập, được sống làm việc và lao động.
Trên mảnh đất vùng biên giới Vĩnh Hưng đã khởi xướng và tự nguyện thực hiện lễ cúng giỗ định kỳ hàng tháng.
Từ một vài cá nhân nay đã lan tỏa trong toàn thể cán bộ nhân viên huyện Vĩnh Hưng.
Việc làm này mang đậm văn hóa, thể hiện lòng tri ân của thế hệ hôm nay với công lao của các thế hệ cha anh.
Đã ngã xuống vì nền độc lập dân tộc.
Hiện nay, tỉnh Bạc Liêu có hơn
Ba người có công với cách mạng được hưởng các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đặc biệt, trong đó có hơn 180 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống, 192 thương binh hạng 1 trên 4 và 2 trên 4 có hoàn cảnh khó khăn.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, đến nay toàn tỉnh có 100% gia đình chính sách có mức sống bằng.
Hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân nơi cư trú.
Các ngành toàn thể và nhân dân địa phương luôn quan tâm thực hiện tốt chính sách đền ơn đáp nghĩa.
Với người có công với cách mạng, đặc biệt là những gia đình liệt sĩ, các đối tượng thương binh, bệnh binh.
Ngoài chế độ chính sách của nhà nước, những gia đình liệt sĩ, những thương binh nặng được nhận hỗ trợ.
Triệu đồng một người trên một tháng từ nguồn ngân sách của địa phương.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2019.
Tỉnh Tuyên Quang đã trao 17.380 xuất quà trị giá hơn 3,1 tỷ đồng.
Cho các đối tượng chính sách người có công trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, quà của Chủ tịch nước cho các đối tượng chính sách người có công là hơn 300 xuất quà, trị giá 400 triệu đồng.
Và hơn 7.940 xuất quà trị giá 200.000 đồng với tổng số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Dịp này, tỉnh Tuyên Quang cũng đã tặng quà cho hơn 9.100 đối tượng chính sách và người có công.
Với tổng trị giá hơn 1,4 tỷ đồng.
Trong những năm qua, các cấp các ngành, các đoàn thể từ tỉnh đến cơ sở trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước về công tác chăm sóc thương binh.
Gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, tối ngày 26 tháng 7.
Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật thắp sáng ngọn lửa tri ân.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Chương trình là một nén nhang tri ân các anh hùng liệt sĩ, các thương bệnh binh.
Mẹ Việt Nam anh hùng và những người có công với cách mạng.
Với mong muốn ngọn lửa tri ân sẽ được thắp sáng.
Mãi tới các thế hệ mai sau.
Trong khuôn khổ chương trình cũng diễn ra lễ bàn giao nhà tình nghĩa cho bốn gia đình người có công.
Gia đình thương binh liệt sĩ còn nhiều khó khăn trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Trong các cuộc đấu tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc Việt Nam.
Miền đất tổ anh hùng có trên 18.000 người con ưu tú mãi mãi nằm lại nơi chiến trường.